hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi
Cường xuất hiện trên sân khấu Việt Nam Idol Kids năm xưa, kèm lời động viên. Hồ Văn Cường lần đầu dự thi, ca sĩ Văn Mai Hương và Tóc Tiên đã nói Hồ Văn Cường là sứ giả cảm xúc âm nhạc. Điều đáng nói, cách đây vài ngày Bầu Thụy cũng đã chia sẻ clip về Hồ Văn Cường với những lời yêu thương, ngưỡng mộ. Hành động liên tục đăng tải những đoạn clip về nam ca sĩ trẻ của Bầu Thụy khiến không ít người bất ngờ. Có thể thấy nam doanh nhân thực sự dành một sự quý.
Mến đặc biệt cho Hồ Văn Cường và đang mong muốn làm được điều gì đó hỗ trợ cho con nuôi cố nghệ sĩ Phi Nhung. Trước đó, vào thời điểm Hồ Văn Cường trở thành làn sóng chỉ trích của dư luận, Bầu Thụy là người đứng ra bảo vệ và hứa đỡ.
hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Nhất về vấn đề trên sẽ được chúng tôi liên tục cập nhật trên kênh YouTube Báo Sức Khỏe và Đời Sống. Hy vọng quý vị và các bạn quan tâm theo dõi. Còn bây giờ xin chào và hẹn gặp lại trong những chương trình lần sau.